Sáng ngày 6 tháng 7, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền, đơn vị quản lý và điều hành hoạt động.
Chợ đầu mối nông sản thực phẩm Bình Điền đã có thông báo về việc tạm dừng hoạt động kinh doanh tại chợ.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Chợ đầu mối Bình Điền là chợ đầu mối thứ hai của thành phố Hồ Chí Minh phải tạm dừng hoạt động do liên quan đến nhiều ca Covid-19.
Sau khi tổ chức xét nghiệm nhanh vào ngày 5 tháng 7.
Trước khi phải tạm dừng hoạt động kinh doanh, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền.
Đã phối hợp cơ quan y tế quận 8 tổ chức xét nghiệm cho toàn bộ người đến chợ.
Bao gồm thương nhân, người lao động, khách hàng ra vào chợ và cung cấp giấy xác nhận.
Nếu có kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
tuy nhiên qua xếp nghiệm nhanh đã phát hiện nhiều ca dương tính với covid mười chín
Covid 19. Nhưng mà trước khi vào những trường hợp lý do chính đáng, trước khi vào chợ, bà con phải xét nghiệm Covid.
Âm tính trong thời hạn 4 ngày và kèm theo chứng minh nhân dân để tránh cái sự trà trộn.
Ảm đạm, vắng lặng.
Là không khí của chợ Bình Điền vào sáng nay, vì toàn bộ tiểu thương đang kinh doanh tại chợ.
Đã tạm ngừng việc tiếp nhận hàng hóa vào chợ, đồng thời thực hiện việc vận chuyển hàng hóa ra khỏi khu vực chợ.
Chậm nhất là 20 giờ cùng ngày.
Đại diện chợ đầu mối Bình Điền cũng cho biết, nhằm kịp thời ứng phó, chợ cũng đang phối hợp với Sở Công Thương.
Tp hcm và các quận quyện, thành phố Thủ Đức kết nối các thương nhân, nhà cung cấp đang hoạt động tại chợ.
Cung ứng trực tiếp hàng hóa từ vùng nguyên liệu tới những khu vực có nhu cầu như các chợ truyền thống.
Khu công nghiệp, khu cách ly.
Để thực hiện tốt cái chỉ đạo của Ủy ban thành phố thì chúng tôi cũng đã thực hiện vấn đề giải tỏa tất cả những.
Cái hàng hóa như các anh chị đã thấy ra khỏi chợ và ngoài ra thì chúng tôi cũng đã yêu cầu các chủ vựa.
Phải là thực hiện cái vấn đề là giao hàng trực tuyến với khách hàng, không giao hàng tại chợ Bình Điền.
Để nhằm cái hàng hóa nó vấn đề thông suốt trực tiếp đến tay người tiêu dùng.
Để chủ động trong hoạt động kinh doanh, thương nhân có thể thay đổi hình thức vận chuyển.
Giao nhận hàng theo phương thức điều phối trực tuyến, giao tận nơi cho những khách hàng nhằm.
Đảm bảo lưu thông thông suốt hàng hóa đến tay người tiêu dùng.
Chỉ thị chung thì cái đó thì mình cũng phải chịu thôi, nhưng mà.
Cái đó yêu cầu chung của chính phủ nhà nước đưa xuống thì mình phải chấp nhận.
Còn cái vấn đề mua bán thì mình để tìm cái đầu ra cũng như là bán hàng online.
Là mình khắc phục cái chuyện ở bên ngoài thêm.
Chợ Bình Điền là vựa hải sản lớn nhất khu vực, cũng là chợ đầu mối duy nhất cung cấp thủy hải sản.
Cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi đêm, lượng thủy hải sản về chợ từ 550 đến 600 tấn.
Rau củ quả các loại gần 1.000 tấn.
Thịt da cầm khoảng 20 tấn. Trước đó, nhiều chợ đầu mối như chợ Hóc Môn, chợ Sơn Kỳ quận Tân Phú.
Chợ Hòa Hưng quận 10, chợ Hoàng Hoa Thám quận Tân Bình phải tạm ngưng hoạt động do phát hiện nhiều ca nhiễm ncov.